Bén, kịp thời. Việc giải quyết đơn thư khiếu nại, tố cáo của công dân có nơi còn chưa dứt điểm, có tình trạng đùn đẩy, né tránh. Một số đơn vị chưa.
Quyết liệt trong chỉ đạo, tổ chức thực hiện công tác phòng chống tham nhũng. Sáng nay tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị quán triệt, triển khai các văn bản mới của Bộ Chính trị, Ban Bí thư liên quan đến công tác dân vận cho các tỉnh khu vực phía Bắc. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe quán triệt, triển khai các văn bản, quyết định số 99 của Ban Bí thư về ban hành hướng dẫn khung.
Để các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc Trung ương tiếp tục phát huy vai trò của nhân dân trong đấu tranh ngăn chặn.
Đẩy lùi sự suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chỉ thị số 21 của Ban Bí thư về tiếp tục đẩy mạnh công tác phụ nữ trong tình hình mới.
Quy định số 124 của Ban Bí thư về giám sát của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội và nhân dân.
Đối với việc tu dưỡng, rèn luyện đạo đức, lối sống của người đứng đầu, cán bộ chủ chốt và cán bộ đảng viên.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai cho rằng không chỉ người đứng đầu cấp ủy mà Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị xã hội cũng như những người dân đều có trách nhiệm trong việc tham gia và thực hiện các văn bản của Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương mong muốn các đại biểu tham dự hội nghị nêu cao quyết tâm.
Thể hiện trách nhiệm trong việc triển khai các văn bản của Đảng để các văn bản sớm đi vào cuộc sống.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Trường Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức lễ trao giải thưởng.
Kovalevskaya năm 2017 và giao lưu giữa các nhà khoa học nữ với nữ sinh.
Dự chương trình có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Hà Thị Khiết, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước.
Chủ tịch Ủy ban Giải thưởng Kovalevskaya Việt Nam.
Giải thưởng Kovalevskaya mang tên nhà toán học Nga lỗi lạc ở thế kỷ 19.
Được tổ chức tại Việt Nam từ năm 1985 đến nay và trở thành giải thưởng cấp quốc gia uy tín.
Dành cho các nhà khoa học nữ.
Tôn vinh những bóng hồng xuất sắc trên lĩnh vực mà chủ yếu là thế mạnh của nam giới.
Hai phó giáo sư đạt giải năm 2017 đều có thành tích xuất sắc trong nghiên cứu khoa học.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển khoa học của đất nước.
Đó là Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Trần Vân Khánh.
Trưởng bộ môn bệnh học phân tử, khoa học kỹ thuật y học.
Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Gen Protein, Đại học Y Hà Nội.
Và Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Thị Bích Lân, giảng viên cao cấp.
Viện Công nghệ Sinh học, Trường Đại học Huế.
Trong đó, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Trần Vân Khánh.
Sinh năm 1973, là người đạt nhiều thành tích trong nghiên cứu liệu pháp điều trị gen.
Chẩn đoán trước sinh và một số bệnh lý di truyền và người mang gen.
Chẩn đoán tiền làm tổ một số bệnh lý di truyền, bệnh lý ung thư.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Thị Bích Lân, sinh năm 1990.
Đạt nhiều thành tích trong nghiên cứu về các loại kháng nguyên tái tổ hợp của một số mầm bệnh.
Que nhúng chẩn đoán nhanh các bệnh truyền nhiễm.
Vaccine tái tổ hợp phòng bệnh E. coli gây ra ở lợn.
Chế phẩm sinh học chứa kháng thể trong lòng đỏ trứng gà.
Cũng tại buổi lễ, các sinh viên trường Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã được giao lưu với các nhà khoa học nữ có nhiều thành tích trong nghiên cứu khoa học.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển khoa học của đất nước.
Tiếp tục chương trình làm việc tại Yên Bái, sáng ngày 6 tháng 3.
Tại huyện Trạm Tấu, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Và đoàn công tác của Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ghi nhận và biểu dương những kết quả mà tỉnh Yên Bái đạt được trong thời gian qua.
Tỉnh Yên Bái đã có nhiều chuyển biến tích cực về phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, công tác xây dựng Đảng được quan tâm chú trọng.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng chỉ ra những tồn tại, hạn chế.
Như Yên Bái còn thiếu về nguồn nhân lực có chất lượng.
Nền nông nghiệp cần phải phát triển theo hướng sản xuất hàng hóa chất lượng cao.
Về công tác khắc phục hậu quả thiên tai bão lũ.
Cần chủ động phòng ngừa, ứng phó tại chỗ, tập trung khắc phục hậu quả kịp thời hơn nữa.
Hôm nay, Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng và Bộ Công an đã phối hợp tổ chức cuộc họp lần thứ 12.
Nhóm các chuyên gia và nhân vật nổi tiếng của diễn đàn khu vực ASEAN.
Đây là cuộc họp thường niên nhằm trao đổi về tình hình an ninh khu vực.
Những vấn đề và thách thức đang nổi lên.
Từ đó đưa ra những đề xuất nhằm thúc đẩy tiến trình diễn đàn khu vực ASEAN.
Việt Nam và Nhật Bản đóng vai trò chủ trì diễn đàn khu vực ASEAN trong năm 2018, được tổ chức tại Việt Nam.
Cuộc họp diễn ra trong bối cảnh khu vực đang chịu tác động sâu sắc từ quá trình chuyển dịch quyền lực.
Sự điều chỉnh chính sách của các nước lớn, sự gia tăng những nguy cơ an ninh cả truyền thống và phi truyền thống.
Những tác động này một mặt tạo ra nhiều thách thức cho các nước trong khu vực.
Nhưng mặt khác, nó cũng cho thấy tầm quan trọng của việc thúc đẩy hợp tác giữa các thành viên các nước ASEAN nhằm ứng phó với thách thức.
Chương trình diễn đàn khu vực ASEAN năm nay có 6 phiên họp với nội dung bao gồm.
Đánh giá tiến trình ngoại giao phòng ngừa trong khuôn khổ ARF thời gian qua với những cơ hội và thách thức thúc đẩy trong thời gian tới.
Cũng như các vấn đề an ninh nổi cộm trong khu vực như điều chỉnh chính sách.
Quan hệ giữa các nước lớn, không phổ biến vũ khí, giải trừ quân bị, an ninh biển và an ninh mạng.
Sau 2 ngày làm việc, nhóm các chuyên gia và nhân vật nổi tiếng sẽ thông qua báo cáo của đồng chủ trì cuộc họp.
Với các khuyến nghị cụ thể để đệ trình lên cuộc họp cấp SOM và Bộ trưởng ARF.
Trung tâm Vũ trụ Việt Nam VNSC thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Giới thiệu hệ thống chia sẻ dữ liệu vệ tinh Việt Nam Data Cube.
Hệ thống này được phát triển nhằm đem tới cho người dùng dữ liệu vệ tinh một cơ sở dữ liệu ảnh.
Ảnh vệ tinh cũng như công cụ khai thác miễn phí.
Việt Nam Data Cube đã được VNSC xây dựng từ đầu năm 2017 với sự phối hợp của Tổ chức Nghiên cứu Khoa học và Công nghiệp khối thịnh vượng chung.
Hiện tại hệ thống Việt Nam Data Cube đã bước đầu hình thành dưới sự hỗ trợ thiết bị kỹ thuật của các đối tác quốc tế.
Việc đưa hệ thống chia sẻ dữ liệu vệ tinh của Việt Nam vào sử dụng sẽ cung cấp dữ liệu vệ tinh và các thuật toán.
Ứng dụng miễn phí cũng như mở cho người dùng, từ đó giảm thiểu thời gian và kiến thức chuyên môn cần thiết để sử dụng dữ liệu vệ tinh.
Giai đoạn đầu, nguồn dữ liệu của Việt Nam Data Cube bao gồm ảnh vệ tinh quan sát trái đất của các vệ tinh Landsat Hoa Kỳ và ALOS 2 của Nhật Bản, Sentinel cộng đồng châu Âu.
Trong tương lai, dữ liệu vệ tinh Lotus Sat của Việt Nam cũng sẽ đóng góp cho hệ thống này.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và giao lưu tại Đà Nẵng, chỉ huy.
Và thủy thủ tàu sân bay Mỹ USS Carl Vinson đã đến thăm, tham gia các hoạt động giao lưu tại làng trẻ SOS, cơ sở điều trị bệnh nhân tâm thần Đà Nẵng và phối hợp trao đổi chuyên môn liên quan đến kỹ thuật đóng tàu biển, cách thức bảo vệ môi trường biển và duy trì tính bền vững của đại dương. Các hoạt động này diễn ra trên bờ và trên tàu sân bay. Tại.
Làng trẻ SOS, hoạt động giao lưu đã diễn ra sôi nổi, ấm áp và nghĩa.

Đối với chúng tôi, việc đưa cả ban nhạc đến được với các em thật tuyệt vời. Chúng tôi có thể tổ chức những buổi hòa nhạc lớn trang trọng, nhưng khi chúng tôi đến với các em, cùng hát, cùng nhảy múa với các em là cảm giác tuyệt vời nhất.
Ngoài tàu sân bay USS Carl Vinson, thành phố Đà Nẵng đã nhiều lần đón các tàu quân sự hiện đại của nhiều quốc gia đến giao lưu, trao đổi kinh nghiệm và chuyển giao nhiều kỹ thuật tiên tiến trên các lĩnh vực giải phẫu, chẩn đoán.
Với sự hỗ trợ từ nhiều quốc gia.
Thành phố Đà Nẵng đã có thêm nhiều kinh nghiệm trong chăm sóc sức khỏe cho cộng đồng, đồng thời nâng cao năng lực tổ chức hậu cần, kỹ thuật đón tiếp các tàu quân sự và du lịch hiện đại đến thành phố biển xinh đẹp này.
Họ giao lưu với nhân dân, họ làm những công tác rất là có ý nghĩa như tôi nói lúc nãy là xây dựng trạm xá cho dân, xây nhà cho dân.
Cũng như là tổ chức các cái khám y tế miễn phí, đặc biệt là chữa những cái căn bệnh nghèo, bệnh tim hoặc mổ những cái ca khó khăn, giúp cho cái bệnh viện không chỉ là giúp cho bệnh nhân mà qua đó là đào tạo cái đội ngũ y bác sĩ của mình những cái kỹ thuật về y tế mới hơn để họ thể và tiếp nhận những cái thiết bị y tế đó để sử dụng cho việc lâu dài sau này.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và giao lưu của tàu sân bay Hoa Kỳ tại Đà Nẵng còn có các hoạt động trao đổi kỹ thuật chữa cháy, cấp cứu.
Cứu chữa bệnh nhân trên tàu và ứng phó với các thảm họa trên biển.
Chuyến thăm và giao lưu của tàu sân bay Hoa Kỳ tại Đà Nẵng sẽ kéo dài đến ngày 9 tháng 3.
Chuyển sang những thông tin quốc tế.
Mỹ sẵn sàng theo đuổi các thỏa thuận thương mại song phương nếu những nỗ lực đàm phán lại Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA thất bại.
Đây là tuyên bố mới được phía Mỹ đưa ra sau khi vòng 7 đàm phán lại hiệp định này kết thúc mà không đạt được tiến triển như mong đợi.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung, đại diện thương mại kiêm trưởng đoàn đàm phán NAFTA của Mỹ.
Ông Robert Lighthizer nhấn mạnh.
Các bên cần phải đẩy nhanh hơn nữa quá trình đàm phán để sớm kết thúc việc nâng cấp NAFTA.
Ông Lighthizer đánh giá các bên đã không đạt được tiến độ đàm phán như mong đợi.
Và qua 7 vòng đàm phán mới hoàn tất được 6 trên 33 chương của hiệp định.
Theo ông Lighthizer, thời gian không còn nhiều khi đã sắp đến thời điểm diễn ra các cuộc bầu cử tại Canada, Mexico và Mỹ.
Như Tổng thống Trump đã nói, chúng tôi hy vọng hoàn tất thành công công tác đàm phán và Mỹ mong muốn một thỏa thuận ba bên.
Tuy nhiên, nếu điều này không thể xảy ra.
Chúng tôi sẵn sàng theo đuổi một cơ chế song phương nếu như có thể đạt được thỏa thuận.
Theo kế hoạch đề ra, các bên liên quan sẽ hoàn tất việc nâng cấp NAFTA tại vòng đàm phán tiếp theo diễn ra vào cuối tháng này tại Mỹ.
Tuy nhiên, qua 7 vòng đàm phán, những vấn đề được cho là gai góc còn nhiều bất đồng sâu sắc nhất như quy định xuất xứ.
Điều khoản tự động hết hạn sau 5 năm và cơ chế giải quyết tranh chấp thương mại hầu như chưa có tiến triển.
Liên quan đến tình hình tại khu vực Đông Ghouta của Syria.
Nga vừa thông báo đề xuất mở một hành lang an toàn để các phiến quân và gia đình của họ có thể rời khỏi vùng này.
Đề xuất này được đưa ra sau khi phiến quân cam kết để thường dân rời khỏi khu vực chiến sự này để đổi lấy hàng cứu trợ nhân đạo.
Phát biểu trong một cuộc họp báo, Giám đốc Trung tâm Hòa giải các nhóm đối lập Syri của Nga.
Ông Yuri Yevtushenko cho biết các lực lượng Nga sẽ cung cấp phương tiện và bảo đảm một hành lang an toàn.
Để thành viên các nhóm phiến quân rời khỏi khu vực Đông Ghouta cùng gia đình.
Đề xuất của Nga được đưa ra trong thời điểm quân đội Syri đã giành lại 1/3 vùng Đông Ghouta ở phía đông thủ đô Damas.
Sau 2 tuần tấn công dữ dội.
Theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria, quân chính phủ Syria chỉ còn cách thị trấn chính Duma của Đông Ghouta 3 km.
Trong một diễn biến liên quan, cùng ngày, Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho biết Nga và Iran cùng với Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẽ tổ chức một cuộc họp cấp cao vào tháng 4 tới nhằm thảo luận về tình hình Syria cũng như các bước đi cần thiết tại khu vực.
Theo thông báo, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu sẽ tới Nga từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 3.
Để thảo luận về các vấn đề liên quan tới Syri và một số vấn đề khác.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vừa kêu gọi tăng cường đối thoại với Triều Tiên.
Lời kêu gọi này được đưa ra trong thời điểm Bình Nhưỡng nhất trí về đề nghị tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh liên triều mà Seoul đưa ra.
Đây được xem là những tín hiệu tích cực mới về hòa giải và hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Phát biểu trong một buổi sự kiện tại thủ đô Seoul, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã nhắc lại lời kêu gọi đối thoại với Triều Tiên.
Với trọng tâm hướng đến quá trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tuy nhiên, ông cũng nhấn mạnh rằng nền móng của hòa bình dựa trên năng lực quốc phòng và khả năng sẵn sàng phòng thủ trước bất kỳ hành động khiêu khích nào.
Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Hàn Quốc đánh giá hòa bình là điều kiện cần thiết đối với sự thịnh vượng trên bán đảo Triều Tiên.
Những phát biểu trên được Tổng thống Moon Jae-in đưa ra trong bối cảnh các đặc phái viên của Hàn Quốc vừa kết thúc chuyến thăm 2 ngày tới Triều Tiên.
Theo thông báo từ hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, sau khi lắng nghe đoàn Hàn Quốc trình bày thiện chí của Tổng thống Moon Jae-in về việc tổ chức một cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã cùng các quan chức Hàn Quốc trao đổi quan điểm và hai bên đã đạt được một thỏa thuận thỏa đáng.
Theo KCNA, ông Kim Jong Un cũng đã trao đổi sâu các quan điểm về vấn đề giảm căng thẳng quân sự trên bán đảo Triều Tiên, cũng như thúc đẩy đối thoại, tiếp xúc và hợp tác. Thông tin vừa rồi cũng đã kết.